Trước thực trạng đang bùng phát số ca F tăng cao từng ngày, việc quản lý những ca đang điều trị tại nhà cũng gặp nhiều khó khăn.
Đòi hỏi sự hợp tác của cả các đơn vị tại địa phương và chính các f.
Khi người dân tự xét nghiệm COVID-19, nếu có kết quả dương tính, cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập.
Căn cứ tình hình dịch bệnh, chức năng nhiệm vụ được giao, tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả, tập trung vào công tác xét nghiệm sars cov hai.
Cụ thể, khi phát hiện các trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính.
Cần nhanh chóng khẩn trương thực hiện công tác cách ly điều trị, điều tra khoanh vùng.
Truy vết, xử lý dịch bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện tư vấn hỗ trợ cơ quan, đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các biện pháp phòng chống dịch, tránh tình trạng người dân tự điều trị tại nhà.
Không theo hướng dẫn của y tế hoặc tự di chuyển đến bệnh viện nơi đông người.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Tăng cường truyền thông, hướng dẫn người dân, đơn vị trên địa bàn.
Chấp hành các quy định phòng chống dịch, đặc biệt khuyến cáo người dân tự xét nghiệm covid mười chín.
Khi có kết quả dương tính cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Thông qua đó giúp cho y tế địa phương phát hiện sớm ca bệnh nghi ngờ, khoanh vùng và dập dịch.
Đồng thời hạn chế lây nhiễm cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, thông báo số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế, tổng đài 1029.
Để người dân có thể liên hệ và được cung cấp thông tin kịp thời.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho các trung tâm y tế quận huyện thị xã.
Căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ đạo các trạm y tế thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Bên cạnh việc liên hệ với nhân viên y tế.
Thì người dân cũng nên chuẩn bị những loại thuốc không cần kê đơn.
Phòng trường hợp chuyển thành F mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới, chưa kịp hỗ trợ.
Gói thuốc này gồm có những loại thuốc nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Phó giáo sư Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Qua thời gian theo dõi và hỗ trợ f tại Hà Nội.
Các bác sĩ nhận thấy tâm lý của F đều lo lắng, mất bình tĩnh khi biết mình là F.
Phó giáo sư Thanh cho rằng hiện nay dịch đã khác giai đoạn trước.
Mọi người được tiêm từ 1 đến 3 mũi vaccine, do vậy diễn biến lâm sàng của COVID-19 sẽ khác với thời kỳ đầu.
Vì vậy, việc hướng dẫn điều trị cũng thay đổi nên người dân cần cập nhật hướng dẫn của giới chuyên môn.
Hiện tại có 3 gói thuốc phân theo nhóm A, B, C, F điều trị tại nhà sẽ được cơ quan y tế phát.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh cho biết người dân cũng có thể tự mua trước gói thuốc A.
Gói thuốc A, đây là gói thuốc điều trị triệu chứng, không cần kê đơn.
Bạn có thể tự chuẩn bị tại nhà khi nhỡ chuyển thành F mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới.
Chưa kịp đi mua thì đã có sẵn thuốc ở nhà.
Nhóm thứ nhất gồm thuốc giảm đau, hạ sốt, thường dùng paracetamol.
Một số người dị ứng paracetamol có thể dự trù thuốc hạ sốt khác, liều dùng quy định theo liều đã hướng dẫn.
Nhóm thứ hai là các vitamin. Để.
Cho người bệnh, tăng sức đề kháng miễn dịch để chống lại virus.
Các vitamin được sử dụng nhiều nhất là vitamin nhóm B, D, kẽm.
Người bệnh có thể uống vitamin tổng hợp để cung cấp đầy đủ vitamin và các vi lượng khác.
Người chưa nhiễm covid mười chín cũng có thể uống vitamin.
Nếu người đang điều trị bệnh lý khác có thể chống chỉ định vitamin, sẽ tránh vitamin đó.
Nhóm thứ ba, các nước bù điện giải.
Gói thuốc Orezon.
Nếu có sốt cao, khát nước và tiêu chảy cần bù điện giải.
Còn nếu không triệu chứng trên thì chỉ cần sử dụng.
Nước lọc, nước hoa quả.
Nhóm thứ tư là nước muối sát trùng mũi họng.
Người bệnh nhẹ ở nhà ít triệu chứng có thể bị ho, hát hơi, kích ứng đường hô hấp.
Khi đó người bệnh nên rửa mũi họng.
Ngậm nước muối vào họng, một vài giây sau rửa sạch giúp làm ẩm và làm sạch đường hô hấp.
Người bệnh cũng có thể dùng một số dung dịch rửa mũi họng hàng ngày.
Nhóm thứ năm, một số thuốc khác ví dụ như thuốc ho, thuốc kích thích dạ dày.
Nếu ho kích ứng, người bệnh nên uống siro ho.
Người bị kích ứng dạ dày do lo lắng có thể mua thêm thuốc giảm kích ứng dạ dày tại nhà.
Phó giáo sư Thanh cho biết những thuốc này là thuốc cơ bản, không chỉ riêng người mắc covid mười chín.
Mà chỉ người bị cảm cúm thông thường vẫn có thể dùng.
Đây là túi thuốc cho tủ thuốc gia đình, mọi người có thể chuẩn bị sẵn trong nhà.
Gói thuốc B, gói thuốc này phải có sự chỉ định của bác sĩ, bao gồm thuốc kháng viêm, kháng đông.
Thuốc kháng viêm giúp giảm cơn bão cytokine, giảm bớt hình thành cục máu đông làm tình trạng người bệnh trở nặng.
Người bệnh chỉ sử dụng trong một giai đoạn, thời điểm nào đó, tuyệt đối không tự sử dụng, chỉ định cho mình hay người thân.
Gói thuốc B chống chỉ định cho người bị viêm loét dạ dày, tá tràng, suy gan, suy thận.
Người đang sử dụng biện pháp điều trị dễ gây chảy máu, phụ nữ có thai, cho con bú.
Gói thuốc này gồm hai loại thuốc, nhóm một là Dexamethasone, là thuốc uống vào buổi sáng sau khi ăn.
Và nó có thể gây phù, giữ nước trên bệnh nhân đái tháo đường, làm tăng đường huyết.
Nhóm thuốc thứ hai là thuốc kháng đông, là thuốc Apixaban 2,5 mg và Rivaroxaban 10 mg, sử dụng buổi sáng.
Thuốc này dùng theo chỉ định của bác sĩ.
Gói thuốc C, hiện nay thuốc kháng virus có một loại đang thử nghiệm.
Ví dụ như khi sử dụng thuốc Monopiravir cần có sự giám sát của bác sĩ.
và sử dụng trong các cơ sở y tế vì thuốc đang trong giai đoạn theo dõi.
Một số người không được sử dụng như cho con bú, viêm gan cấp, viêm tụy cấp, v.v.
Tin tức mới nhất về ca mắc COVID-19 do Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Trước sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm này.
Thì dư luận đang đặt rất nhiều câu hỏi về khả năng lây lan của nó ra cộng đồng.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Trên chuyến bay có ca mắc COVID-19 biến chủng Omicron có 165 người.
Tất cả các ca đã được cách ly tập trung theo quy định dành cho người nhập cảnh.
Theo giáo sư Lân, ca nhiễm biến chủng Omicron vừa phát hiện là ca bệnh xâm nhập.
Được quản lý chặt chẽ nên không có khả năng lây lan ra cộng đồng.
Hiện tại, Bộ Y tế đã gửi công điện cho các địa phương để quản lý theo dõi sát các trường hợp trên.
Đồng thời chủ động chuẩn bị mọi giải pháp đáp ứng với biến chủng Omicron.
Biến chủng Omicron được phát hiện cuối tháng 1 năm 2021.
Được cho là có khả năng lây lan nhanh hơn nhiều so với biến chủng Delta.
Trước diễn biến trên, Bộ Y tế đề nghị các cơ quan tiếp tục giám sát chặt chẽ.
Tình hình dịch COVID-19 nói chung và khả năng nhiễm biến chủng Omicron nói riêng.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Tiếp tục ra soát tất cả trường hợp nhập cảnh từ ngày 28 tháng mười một.
Và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính bằng phương pháp NAAT, PCR.
Trong vòng 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Cạnh đó phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur để đáp ứng dịch tễ.
Lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen nhằm xác định biến chủng Omicron.
Bộ Y tế đề nghị tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến, đặc điểm bất thường.
Số mắc, diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong tăng bất thường theo thời gian.
Khu vực địa lý, đối tượng cụ thể, v v.
Trên cơ sở đó chủ động phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Lấy mẫu giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể biến chủng mới.
Phát hiện sớm các ổ dịch, chùm ca bệnh.